Trật tự an toàn giao thông có chuyển biến tích cực, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp công tác đấu tranh với tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức.
Liên quan tín dụng đen, xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm cướp, cướp giật, đánh bạc, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Bộ Công an cũng đã thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn có điều kiện, xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân dịp mùng 2 tháng 9, đảm bảo đúng chính sách nhân đạo của nhà nước.
Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích, chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được thời gian qua.
Đặc biệt biểu dương công an các đơn vị địa phương và cán bộ chiến sĩ, lực lượng y tế công an đã chủ động sáng tạo, không quản ngại hy sinh gian khổ, xung phong nơi tuyến đầu phòng chống dịch bệnh. Có những.

Tháng nhiệm vụ năm 2021 chúng ta phải hoàn thành các mục tiêu đó và phải duy trì cái tỷ lệ tội phạm giảm và cái điều tra khám phá vụ án phải đạt được các yêu cầu của Quốc hội đã giao cho đối với việc này, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự thì chúng ta vẫn phải tiếp tục C06 cùng với công an các địa phương tiếp tục thực hiện có hiệu quả các cái nhiệm vụ của hai cái dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện thắng lợi phong trào thi đua trong toàn lực lượng với chủ đề Lực lượng Công an Nhân dân lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, chủ động triển khai kế hoạch, biện pháp nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình, đảm bảo an ninh quốc gia, nhất là an ninh xã hội, an ninh kinh tế, an ninh mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thúc đẩy thực hiện các chương trình, kế hoạch, điện chỉ đạo, mệnh lệnh công tác của Bộ, rà soát tiến độ thực hiện các chỉ tiêu nhiệm vụ đã đề ra từ đầu năm, Cách ly thì rất khó khăn. đảm bảo thực hiện thắng lợi nghị quyết chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2021, đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo chất lượng xây dựng các văn bản luật và tiến độ xây dựng chính phủ điện tử theo nghị quyết số 17 của Chính phủ, chương trình chuyển đổi số trong ngành công an.
Thưa quý vị, thực tiễn lãnh đạo của Đảng ta từ khi thành lập cho đến nay đã khẳng định kiểm tra, giám sát là những chức năng lãnh đạo của Đảng. Lãnh đạo phải có kiểm tra, giám sát, lãnh đạo mà không có kiểm tra, giám sát coi như không lãnh đạo. Trong Công an Nhân dân thì tổ chức Đảng được lập tương ứng với tổ chức của công an. Tổ chức Đảng ở công an địa phương đặt dưới sự lãnh đạo trực tiếp về mọi mặt của cấp ủy địa phương.
thưa quý vị thực tiễn lãnh đạo của đảng ta từ khi thành lập cho đến nay đã khẳng định kiểm tra giám sát là những chức năng lãnh đạo của đảng lãnh đạo phải có kiểm tra giám sát là những chức năng lãnh đạo

Và thực hiện nghiêm túc nghị quyết của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương.
thưa quý vị thực tiễn lãnh đạo của đảng
Thay đồng chí Phạm Đăng Khoa, trước đó đã được Bộ Công an điều động giữ chức Cục trưởng Cục Viễn thông Cơ yếu.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên, chúc mừng Đại tá Nguyễn Thanh Trường được điều động giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời yêu cầu trên cương vị mới, đồng chí Nguyễn Thanh Trường tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm công tác cùng Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh.
Chỉ đạo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an, xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên trong sạch vững mạnh, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định, Đại tá Nguyễn Thanh Trường cảm ơn sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Trên cương vị công tác mới, đồng chí Nguyễn Thanh Trường hứa sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, trau dồi kiến thức chuyên môn nghiệp vụ, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh.
Duy trì sự đoàn kết thống nhất, chỉ đạo triển khai thực hiện hiệu quả các mặt công tác công an, xây dựng lực lượng công an tỉnh Hưng Yên ngày càng lớn mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì bình yên và hạnh phúc của nhân.